Nhìn tốc độ đi bộ, dáng đi của một người có thể cho thấy tâm trạng, sức khỏe của người đó.
Tuy nhiên, dáng đi còn biểu hiện rất nhiều vấn đề trong cuộc sống.
Nên bước đi thế nào để cơ thể chuyển động nhịp nhàng và không ảnh hưởng xấu đến xương khớp là một vấn đề rất được bạn đọc quan tâm.
Để hiểu hơn về những vấn đề này, hãy cùng bác sĩ Văn Tiến tìm hiểu ngay sau đây.
Đầu tiên, dáng đi tiết lộ bệnh tật.
Bàn chân đặt xuống mặt đất trước.
Bình thường khi đi, gót chân sẽ tiếp xúc với mặt đất trước tiên.
Nếu bạn đặt bàn chân xuống trước, phần lớn do khả năng khống chế của các cơ bị suy yếu.
Đây có thể là kết quả của đĩa đệm đốt sống bị nhô ra, chèn lên dây thần kinh.
Gây tổn thương chức năng của thần kinh cơ hoặc có thể là dấu hiệu của bệnh đột quỵ.
Bước chân ngắn.
Có thể khớp gối có vấn đề.
Ngoài ra, có thể do phạm vi chuyển động hông còn hẹp.
Đây là lý do khiến lưng phải chịu nhiều áp lực hơn, làm bạn bị đau lưng và các vấn đề xương khớp khác.
Bước chân lạch bạch.
Bước đi giống con vịt hay gặp phải ở những người có bàn chân phẳng.
Đây có thể là do di truyền, cũng có thể do người đó bị các bệnh xương khớp như viêm khớp, gãy xương.
Cũng có thể do đi bộ quá nhiều khiến cẳng chân và chân đau nhức và mất sự linh hoạt của bàn chân.
Bước chân đi bắt chéo.
Một số người có dáng đi hình cái kéo, hai đùi khép lại, hai chân bắt chéo nhau.
Bước một chỉ mu bàn chân của bàn chân thì người đó có thể đang bị bệnh bại não hoặc bệnh liên quan đến hệ thần kinh.
Để cải thiện dáng đi này, có thể sử dụng các loại thuốc giảm co cứng hay làm phẫu thuật chỉnh hình khi cần thiết.
Khó nhấc chân khỏi sàn.
Đây không chỉ là dấu hiệu của bệnh tuổi già mà còn là dấu hiệu của bệnh Parkinson.
Sa sút trí tuệ trầm trọng.
Người có tốc độ đi chậm khoảng 0,6 m trên giây, tốc độ trung bình là 0,9 m trên giây.
Theo các chuyên gia, sẽ có tuổi thọ ngắn.
Và điều này càng chính xác hơn với những người trên 74 tuổi.
Những người vừa đi vừa nhảy có thể do các cơ cẳng chân quá căng.
Dáng đi này thường gặp ở phụ nữ, đặc biệt những người đi giày cao gót.
Đi nhón chân.
Hay đi bằng mũi chân chứ không đi bằng lòng bàn chân.
Người đi bằng hai mũi chân hay gặp các vấn đề về căng thẳng của cơ, cột sống hoặc não bị tổn thương.
Thông thường, nhiều trẻ mới chập chững biết đi sẽ hay đi kiểu nhón chân như trên.
Tuy nhiên, cha mẹ không cần quá lo lắng.
Nếu thấy trẻ lớn dần mà không bỏ thói quen đó, cần đưa con tới chuyên khoa nhi để bác sĩ tiến hành những kiểm tra cần thiết.
Thứ hai, dáng đi thể hiện thói quen trong sex.
Nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng những người chăm chỉ đi bộ, cơ thể săn chắc.
Không những thu hút người khác giới mà khả năng đạt cực khoái cũng dễ dàng hơn.
Người dáng đi cứng nhắc, luôn kiềm chế bản thân và rất ít khi chủ động quan hệ tình dục.
Ngược lại, những người có bước đi mạnh mẽ lại có thể là người cuồng nhiệt chủ động khi yêu.
thứ ba tính cách cũng bục lộn
Tính cách cũng bộc lộ qua dáng đi.
Nhìn dáng đi cũng có thể đoán được khá chính xác tính cách của người đó.
Người có dáng đi thẳng thường có tính cách vui vẻ, hòa đồng.
Người có chân bước nhanh, không lùi bước trước đám đông, thường là người nóng vội nhưng thẳng thắn, thích xã giao nhiều bạn.
Người hay chắp tay sau lưng thường có tính cách ôn hòa, có những người thành công nhất định trong sự nghiệp.
Người có dáng đi chậm chạp, ngó trước ngó sau lại thường không thích giao tiếp với bạn bè, gây ảnh hưởng đến công việc cũng như trong cuộc sống.
Người đi hai gót chân hướng vào, hai đầu bàn chân hướng ra thì thường là người có tính cách bảo thủ, không thích giao tiếp.
Tóm lại, mỗi người mỗi dáng đi khác nhau, nhưng qua dáng đi ta có thể biết được một phần tính cách của họ.
Vậy phải đi thế nào để tốt cho xương khớp nói riêng và sức khỏe nói chung? Hãy làm theo hướng dẫn như sau.
Đầu thẳng, không nhìn xuống chân, tia nhìn duy trì ở vị trí từ 3 đến 6 mét về phía trước.
Như thế có thể hỗ trợ nâng đỡ trọng lượng của đầu, làm giảm áp lực của cơ cổ.
Thẳng, cánh tay hơi cong, dao động tự nhiên theo bước đi.
Vai thả lỏng, không nhô cao về phía trước, cũng không tụt về sau.
Nếu muốn kiểm tra, bạn hãy nhờ bạn bè bên cạnh nhìn thử.
Tư thế đúng là tai, vai, hông và đầu gối phải nằm trên cùng một đường.
Dưới đây cũng là một số gợi ý giúp bạn có dáng đi thành công hơn.
Đầu tiên, tập và giữ sao cho bước đi luôn nhẹ nhàng nhưng thoải mái.
Khi bước đi, lưng phải thẳng, chỉ có hông và đùi di chuyển nhưng thật uyển chuyển, mềm mại.
Ngực nhô về phía trước một cách tự nhiên và đầy nữ tính.
Để làm được điều này, bạn hãy tưởng tượng chân mình đang được gắn chặt dưới đất, đầu gắn liền với chân nhà.
Hàng ngày, bạn hãy đội một quyển sách nặng trên đầu và bước đi sao cho cuốn sách này không bị rơi xuống.
Thứ hai, giữ cho vai cân bằng và hai mông cân đối.
Vì nếu một trong hai bộ phận này bị lệch, dáng đi của bạn sẽ mất duyên dáng.
Thứ ba, nếu bạn có tật gù lưng hoặc so vai rụt cổ khi đi, hãy sửa bằng cách tự nhiên hơn khi đi.
Ưỡn ngực về phía trước, giữ cho vai căng, đầu ngẩng cao và luôn ý thức về điều này.
Thứ tư, mỗi khi cúi người xuống để nhặt hay làm một việc gì đó, bạn hãy giữ cho lưng thẳng, chỉ gập hông và đầu gối.
Động tác này vừa giúp bạn có tư thế đẹp, lại giúp bạn tránh được các chứng đau lưng do cúi gập đột ngột xảy ra.
Bạn cần phải tuyệt đối tránh các tư thế sau đây.
Đầu tiên, đứng khuỵu một chân một bên, dồn toàn bộ trọng lượng cơ thể vào chân kia.
Tư thế này sẽ làm cho vai, lưng và mông bị lệch.
Tư thế đúng khi đứng.
Đứng thẳng, dồn trọng lượng cơ thể đều lên hai chân, vai căng, ngực hơi ưỡn tự nhiên ra phía trước.
Nếu mỏi quá thì đưa một chân về phía trước và hơi trùng đầu gối lại và vài giây sau lại đổi bên.
Thứ hai, ngồi chụm hai đùi vào, choãi cẳng chân sang hai bên, lưng gập hoặc khọp xuống.
Ngồi như vậy vừa không đẹp mắt, vừa sai tư thế, chỉ sau một thời gian ngắn, lưng bạn sẽ bị gù hoặc vẹo cột sống.
Tư thế đúng khi ngồi là lưng thẳng, vai căng, hai chân song song.
Hai tay đặt nhẹ lên đùi.
Thứ ba, khom lưng để lấy một vật trên sàn.
Tư thế này bản thân nó đã mất thẩm mỹ, hơn nữa nếu cúi đột ngột khiến bạn dễ bị đau hoặc lệch cột sống.
Tư thế đúng là khuỵu đầu gối xuống theo tư thế chân trước chân sau.
Thứ tư, đứng trụm hai chân khi mang vật nặng.
Tư thế này không vững, dễ bị mỏi, dần dần bạn sẽ khịu một chân xuống.
Tư thế đúng là đứng chân trước chân sau.
Giày cao gót từ lâu vốn đã sở hữu một thứ quyền lực tối thượng trong tủ đồ của phái nữ.
Quyền năng của chúng lớn đến mức Marilyn Monroe từng nói rằng hãy đưa cho cô ấy một đôi giày phù hợp, cô ấy có thể chinh phục cả thế giới này.
Sự duyên dáng uyển chuyển và đỉnh điểm là sự hấp dẫn đầy mùi sắc dục là những gì một đôi cao gót mang lại cho một quý cô.
Và nếu bạn là phụ nữ và chưa bao giờ chinh phục được một đôi giày cao gót thực sự.
Thì bạn cũng đừng nên nghĩ tới chuyện chinh phục bất cứ ai trên thế giới này.
Và dưới đây là những bí mật để có dáng đi quyến rũ trên đôi giày cao gót.
Đầu tiên, bước đi từ gót tới mũi chân.
Không giống như việc diện một đôi giày đế bệt hay sneaker.
Bạn không thể cứ thế nện cả tấm bàn chân của mình xuống đất để rồi ngó lại mình bước đi khệnh khạng trong gương.
Cách tốt nhất để đi giày cao gót và ngay lập tức sở hữu dáng vẻ thanh tao, trang nhã chính là hạ gót chân xuống rồi mới đến mũi chân xuống mặt đất.
Thứ hai, bước đi những bước nhỏ.
Một quý cô không bước đi những bước quá dài.
Trừ khi bạn là một siêu mẫu đang bước đi trên sàn catwalk trong một khoảng thời gian được báo trước.
Việc đi giày cao gót sẽ khiến các bước chân của bạn.
Trở nên ngắn hơn so với bình thường.
Vì vậy, bạn có thể sẽ phải bước nhiều hơn bình thường.
Hơn nữa, việc bước những bước nhỏ cũng khiến bạn trở nên đoan trang hơn.
Thứ ba, không bước vội.
Bạn có thể thấy những cô nàng cố gắng bước nhanh trên đôi cao gót trông rất tức cười hay không?
Và bạn biết rằng bạn chẳng hề muốn giống họ chút nào.
Vậy khi đang mang dưới chân một đôi giày cao gót.
Hãy nhớ rằng, bình thản bước đi và vừa phải chậm rãi là một lựa chọn khôn ngoan giúp cho bạn trở nên tự tin và phong cách hơn trong mắt người đối diện.
Thứ tư, hơi ngả ra sau.
Bạn có thể sẽ luôn cảm thấy muốn bước đi nhanh hơn khi đang mang giày cao gót.
Tuy nhiên, do đặc thù của loại giày này mà bạn sẽ chẳng thể bước đi quá nhanh được.
Mà thay vào đó là chiếc cổ của bạn sẽ dướn về phía trước, tạo ra sự cân bằng cho cơ thể.
Đây là một dáng đi quá xấu và chẳng cô gái nào muốn trông thấy mình trong bộ dạng này.
Chính vì vậy, khi bước đi, bạn nên hơi ngả mình về phía sau để kéo lại sự cân bằng hợp lý khi đi giày cao gót.
Thứ năm, tưởng tượng mình đang bước trên một đường thẳng.
Khi vẽ một đường thẳng, bạn sẽ vẽ đẹp hơn nếu chỉ nhìn vào điểm đầu và điểm cuối.
Thay vì nhìn vào chiếc bút mà bạn đang dùng để vẽ.
Cũng tương tự, khi đi giày cao gót, đừng chăm chăm nhìn vào đôi giày tuyệt đẹp ngự dưới chân mình.
Bạn hãy nhìn thẳng vào điểm mà bạn đang bước đến và tiến tới tựa như đang trên một đường thẳng.
Thứ sáu, uốn bàn chân.
Cảm giác trơn khó đi là điều không thể tránh khỏi những lần đầu bạn mang giày cao gót.
Lúc này hãy uốn nhẹ bàn chân mình một chút để tạo áp lực lên phía trong giày.
Như vậy, bạn sẽ cảm thấy đôi giày cao gót mình đang mang trở nên vừa vặn và dễ điều chỉnh hơn.
Thứ bảy, chọn giày vừa vặn.
Một món đồ vừa vặn với bạn bao giờ cũng khiến bạn trở nên duyên dáng và xinh đẹp hơn.
Nếu đôi giày của bạn đang rộng, bạn có thể lót thêm đót giày cho vừa hơn.
Nếu chúng đang chật, hãy mang giày tới tiệm giày gần nhà hoặc đơn giản hơn là bạn có thể mua một đôi khác.